Sáng nay 31 tháng 12, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức kỷ niệm 20 năm thành phố trực thuộc Trung ương, mùng 1 tháng 1 năm 1997, mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại buổi lễ.
Hai mươi năm trở thành đơn vị hành chính trực thuộc Trung ương, Đà Nẵng đã có sự đổi thay diệu kỳ.
Với chủ trương năm doanh nghiệp Đà Nẵng cùng với các hoạt động khởi nghiệp, số lượng doanh nghiệp trên địa bàn tăng lên hơn 18.000 doanh nghiệp.
Số doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI 3,7 tỷ đô la Mỹ, số vốn thực hiện ước gần 2 tỷ đô la Mỹ.
Từ chỗ chỉ đón hơn 200.000 lượt khách du lịch một năm với doanh thu 325 tỷ đồng, thì đến năm 2016, số lượng khách du lịch đạt trên 5,5 triệu lượt, doanh thu đạt 16.000 tỷ đồng, gấp gần 27 lần.
Cùng với đó, Đà Nẵng có những bước tiến dài trên các lĩnh vực xã hội, giáo dục, y tế, thể dục thể thao, đời sống người dân dần được cải thiện, nâng cao mức sống theo kịp với tiến trình phát triển kinh tế đô thị.
Mức thu nhập bình quân đầu người đến năm 2016 ước đạt hơn 3.000 đô la Mỹ một người một năm, cao gấp 7 lần so với năm 1990.
Nhiều năm liền, Đà Nẵng là quán quân về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI, giữ thứ hạng cao nhất của chỉ số quản trị và hành chính công về cải cách thủ tục hành chính.
Đó là chặng đường dài nỗ lực không ngừng nghỉ của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Đà Nẵng để Đà Nẵng làm nên một vóc dáng đô thị hiện đại, văn minh, đời sống của người dân biến chuyển từng ngày và là một đô thị đang vươn tầm ra khu vực. 4 năm
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những nỗ lực và sự phát triển vượt bậc của thành phố 20 năm qua.
Thủ tướng yêu cầu Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố đoàn kết nỗ lực hơn nữa để xây dựng Đà Nẵng trở thành thành phố động lực của cả nước và mang tầm vóc trong khu vực.
Đà Nẵng cần xác định rõ tầm chiến lược, xây dựng một thành phố thông minh, thành phố khởi nghiệp dựa trên các thể chế, cơ chế chính sách đột phá.
đà nẵng cần chắc định rõ tầm chiến lược xây dựng một thành phố hiện đại và nguồn nhân lực chất lượng công nghệ cao
Thành phố phải trở thành một trung tâm giao thương quốc tế, một thành phố du lịch, dịch vụ có thể cạnh tranh với các thành phố lớn hiện đại của khu vực và thế giới như Singapore, Hồng Kông, vân vân.
Nhân dịp này, thành phố đã vinh danh 20 công dân tiêu biểu đã có đóng góp tích cực đối với sự phát triển của thành phố 20 năm qua.